Ngày 23 tháng 4 tại Hà Nội, Bộ Chính trị tổ chức hội nghị cán bộ toàn quốc để nghe báo cáo tình hình.
Ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, các nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch và ổn định kinh tế.
Đồng thời thông tin một số vấn đề quan trọng khác.
Đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung mương Đảng, Ủy viên Trung mương Đảng.
Bí thư tỉnh ủy, thành ủy, ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương, các chủ nhiệm ủy ban của Quốc hội.
Các chính ủy quân khu, đại diện lãnh đạo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19.
Đánh giá về công tác phòng chống dịch và các nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch và ổn định kinh tế xã hội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, cuộc chiến đấu với đại dịch COVID-19 vẫn còn tiếp diễn.
Đồng chí nêu rõ, theo đánh giá của Liên Hợp Quốc, đại dịch này là phép thử lớn nhất kể từ khi thành lập Liên Hợp Quốc.
Quy mô lớn, lan rộng nhanh, hậu quả vô cùng nguy hại, gây ra cuộc khủng hoảng nghiêm trọng chưa từng có.
Về mọi mặt đời sống kinh tế xã hội của loài người. Hệ lụy của nó phải mất rất nhiều năm mới thấy hết.
Với những dự báo có thể còn tồi tệ hơn cuộc khủng hoảng tài chính năm hai nghìn.
thậm chí còn xấu hơn cả cuộc đại khủng hoảng kinh tế thế giới năm một nghìn chín trăm hai mươi chín một nghìn chín trăm ba mươi ba
Với Việt Nam, chúng ta đã chủ động phản ứng tốt, kịp thời và đạt kết quả rất đáng mừng.
Qua đó càng củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng và nhà nước ta.
Vai trò vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế càng được khẳng định và nâng cao.
Có thể khẳng định, không có hệ thống chính trị như ở nước ta thì không thể làm được như vậy.
Trên dưới một lòng đoàn kết thống nhất, lòng yêu nước của nhân dân, tinh thần tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách của đồng bào ở mọi miền Tổ quốc lại được nhân lên trong phòng chống dịch.
Tất cả các ngành, các cấp, y tế, các lực lượng công an, quân đội, người già, người trẻ đều hưởng ứng phòng chống dịch.
Đồng chí nhấn mạnh, chúng ta tuyệt đối không được chủ quan, thỏa mãn, vì đây mới là kết quả bước đầu.
Còn nhiều việc phải làm, phải đồng tâm, nhất trí, trên dưới một lòng, vừa chủ động phòng chống dịch.
Vừa tập trung phát triển sản xuất, ổn định xã hội, chăm lo cuộc sống của nhân dân, tăng cường củng cố quốc phòng và an ninh.
Hội nghị lần thứ 12 Ban Chấp hành Trung ương Đảng dự kiến sẽ họp trong tháng 5.
Trong đó có nội dung rất quan trọng là Trung ương sẽ cho ý kiến về phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Nhân hội nghị này, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước muốn trao đổi một số vấn đề cần quan tâm trong công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội 13 của Đảng.
Đồng chí cho rằng công tác nào cũng có cái khó, phức tạp của nó, nhưng công tác nhân sự là khó và phức tạp hơn cả.
Do vậy phải tổng kết công tác nhân sự các khóa gần đây, nhất là khóa 12 cho thật tốt, để làm tốt công tác nhân sự khóa tới.
Để bầu được Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, cán bộ chủ chốt đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ mới.
Đồng chí nhấn mạnh, ở bất kỳ lĩnh vực địa phương nào, cán bộ bao giờ cũng là nhân tố quyết định sự thành bại của cách mạng.
Công tác cán bộ là khâu then chốt trong công tác xây dựng Đảng, là mắt xích trọng yếu trong toàn bộ hoạt động của Đảng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng nhấn mạnh, vấn đề hàng đầu là xác định đúng yêu cầu xây dựng Ban Chấp hành Trung ương mà hạt nhân là Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, lãnh đạo chủ chốt của Đảng. Về cơ cấu, số lượng như hiện nay hay thế nào, quan hệ giữa tiêu chuẩn và cơ cấu như thế nào.
Theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Ban Chấp hành Trung ương phải là một tập thể thật sự đoàn kết, thống nhất.
Phải là những cán bộ có đức, có tài, có tầm nhìn chiến lược, có trí tuệ, tư duy đổi mới, sáng tạo, đủ uy tín, năng lực lãnh đạo đất nước trong giai đoạn mới.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ trách nhiệm, cách làm của các cấp ủy trong công tác nhân sự là phải làm từng bước vững chắc.
Tuyệt đối không được để xảy ra sai sót. Ngay từ khâu giới thiệu phải thật sự công tâm, khách quan, không có cánh hẩu, lợi ích nhóm.
Các cơ quan, tổ chức có liên quan, trước hết là Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương phải dày công chuẩn bị.
Xác định đây là vấn đề đặc biệt quan trọng, là khâu then chốt của nhiệm vụ then chốt, có liên quan đến sự sống còn của Đảng, của chế độ.
Các cơ quan, địa phương, cán bộ trực tiếp tham gia công tác chuẩn bị phải nhận thức đầy đủ, sâu sắc trách nhiệm của mình.
Đối với công việc có vị trí, ý nghĩa đặc biệt hệ trọng này, toàn tâm toàn ý lo cho công việc chung, đặt lợi ích của Đảng, của đất nước, của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cho rằng công tác nhân sự đặc biệt quan trọng, phức tạp vì liên quan đến con người, là công tác về con người.
Nhận xét, đánh giá, bố trí, sử dụng thế nào liên quan đến danh dự, chế độ chính sách của cán bộ, dễ phát sinh tâm tư, mất đoàn kết.
Vì vậy, công tác nhân sự phải được tiến hành theo một quy trình chặt chẽ, khoa học, nhất quán, bảo đảm dân chủ, công tâm, công khai, thật sự trong sáng, khách quan.
Đề cao vai trò trách nhiệm của cấp ủy, tổ chức đảng và người đứng đầu.
Những người tham nhũng, chạy chức, chạy quyền, đặc quyền, đặc lợi, gia trưởng, trù dập người dân, nâng đỡ kẻ xấu, bao che cho tội phạm, gây mất đoàn kết.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng đều không xứng đáng là cán bộ lãnh đạo của Đảng và nhà nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh rằng mục tiêu của công tác trong nhiệm kỳ tới.
Làm sao để có Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, cán bộ chủ chốt của Đảng, nhà nước mạnh, được nhân dân tin yêu.
Như vậy sẽ bảo đảm thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới đất nước.